Thưa quý vị, thời tiết nồm ẩm tại miền Bắc, đặc biệt là tại thủ đô Hà Nội sẽ còn kéo dài cho đến hết tuần này.
Và cũng cần phải lưu ý là thời tiết nồm ẩm thì sẽ còn ẩm ướt hơn nữa trong từ 2 đến 3 ngày tới khi mà nhiệt độ có xu hướng gia tăng.
Vâng ạ, thời tiết nồm và ẩm gây trở ngại cho cuộc sống sinh hoạt hàng ngày, ảnh hưởng xấu đến sức khỏe của người dân.
Và độ ẩm cao là môi trường thuận lợi cho các loại tác nhân gây bệnh về đường hô hấp, dị ứng, nhất là đối với trẻ nhỏ và người già.
Để phòng tránh hiện tượng nồm ẩm trong nhà thì các gia đình nên luôn đóng cửa kín, bật điều hòa để chế độ hong khô không khí.
Sử dụng các vật liệu hút ẩm như là báo cũ, than củi hoặc là các loại máy hút ẩm chống nồm, lau nhà bằng giẻ lau khô.
Còn trái lại tại Tây Nguyên và Nam Bộ sẽ có chuỗi ngày nắng mạnh và khô nóng. Dự báo vào ngày tới thì tiết trời tại đây còn nóng và khô hơn.
Quý vị cần phải đề phòng nguy cơ cháy nổ và cháy rừng. Đó là một vài thông tin thời tiết đáng chú ý trong buổi sáng ngày hôm nay.